Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị phản biện dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Các đại biểu đã cho ý kiến đối với nhiều vấn đề như cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội, tăng tuổi nghỉ hưu, tăng giờ làm, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Các đại biểu cho rằng cải cách chính sách tiền lương, bảo hiểm xã hội chính là kiến tạo khung pháp luật về lao động.
Nhằm phát triển đồng bộ nguồn nhân lực chất lượng cao, thu hẹp thị trường lao động giá rẻ, tránh bẫy thu nhập trung bình.
Qua đó bảo vệ quyền và nghĩa vụ cơ bản công dân trong lĩnh vực lao động, thúc đẩy bảo đảm bình đẳng giới tại nơi làm việc, bảo vệ nhóm lao động yếu thế.
Đề cập đến tuổi nghỉ hưu, đại biểu đề nghị cần có sự nghiên cứu đánh giá cẩn trọng vì điều này liên quan rất lớn đến nhóm lao động làm công việc nặng nhọc, độc hại.
Bên cạnh đó, vấn đề tăng giờ làm thêm phải tính toán trong mối tương quan với thời giờ làm việc chính thức, bảo đảm tái tạo kịp thời sức lao động cho người lao động.
Tránh tình trạng người sử dụng lao động lợi dụng quy định để ép người lao động làm thêm giờ trong một khoảng thời gian dài liên tục.